Kết quả kiểm phiếu tại bang Wisconsin liên quan đến cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ hôm 8 tháng 11 đã xác nhận.
Ứng cử viên Đảng Cộng hòa Donald Trump đã giành chiến thắng tại bang này.
Wisconsin nằm trong số ba bang chiến địa được yêu cầu kiểm lại phiếu.
Theo báo cáo sơ bộ do Ủy ban bầu cử bang Wisconsin, Tổng thống đắc cử Donald Trump vẫn là người giành chiến thắng tại bang này.
Với số phiếu lên tới hơn 22.000 phiếu, tăng 131 phiếu so với kết quả công bố hồi tháng 11.
Kết quả kiểm phiếu lại nói trên được công bố sau khi ứng cử viên đảng Xanh Jill Stein gây quỹ hơn 7 triệu đô la chi trả cho công tác kiểm phiếu lại.
Bà Stein cho biết hoạt động này là cần thiết bởi nhiều khả năng hệ thống bầu cử đã bị ảnh hưởng từ những vấn đề an ninh mạng.
Pennsylvania, Wisconsin và Michigan là ba bang nơi ông Trump đã chiến thắng sít sao trước đối thủ Hillary Clinton của Đảng Dân Chủ.
Giới quan sát cho rằng dù có kiểm phiếu lại, khó có khả năng bà Clinton chuyển bại thành thắng tại cả ba bang, điều kiện cần thiết nếu cựu Ngoại trưởng Mỹ muốn lật ngược tình thế.